Tỉnh Phú Yên vừa họp triển khai các phương án hỗ trợ nhóm đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Theo nghị quyết số 42 của Thủ tướng Chính phủ với tổng kinh phí khoảng 300 tỷ đồng.
Qua giả soát, tỉnh Phú Yên có hơn 93.500 người có công với cách mạng, người nghèo, cận nghèo, đối tượng.
Bảo trợ xã hội và các nhóm đối tượng khác được hỗ trợ, đối tượng được hưởng hỗ trợ ở đơn vị nào.
Sẽ được chi trả ở đơn vị đó và có sự quản lý của cơ quan chức năng nếu chi trả sai quy định.
Cơ quan được giao nhiệm vụ sẽ phải chịu trách nhiệm, người có công với cách mạng, hộ nghèo, cận nghèo.
Đối tượng bảo trợ xã hội sẽ được ưu tiên hỗ trợ trước, người lao động, hộ kinh doanh cá thể bị ảnh hưởng.
Do dịch bệnh COVID-19 thuộc diện được hỗ trợ thì hoàn tất hồ sơ đến đâu.
Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ ra quyết định chi trả đến đó.